Sáng nay 19 tháng 11, Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập.
Tháng 11 năm 1959, 23 tháng 11 năm 2019 và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất lần thứ hai.
Tham dự lễ kỷ niệm có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Cùng lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Ngoại giao qua các thời kỳ và đông đảo kiều bào tiêu biểu Nam Châu.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước.
Đã trao huân chương độc lập hạng nhất lần thứ hai tặng cán bộ lãnh đạo, công chức, viên chức, người lao động.
Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài đã có thành tích đặc biệt xuất sắc trong công tác.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc. Nhiều kiều bào tham dự lễ kỷ niệm đã chúc mừng và đánh giá cao Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài qua nhiều hoạt động thiết thực.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Tặng hai tập thể và năm cá nhân trong cộng đồng kiều bào vì đã có những đóng góp xuất sắc trong công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài.
Ba cá nhân được tặng thưởng kỷ niệm chương vì sự nghiệp công tác người Việt Nam ở nước ngoài.